Thí sinh trên toàn quốc bắt đầu điều chỉnh nguyện vọng xét tuyển vào các trường đại học và các trường thuộc khối sư phạm.
Hạn chót để thí sinh điều chỉnh nguyện vọng trực tuyến là trước 17 h ngày 29 tháng 7.
Đối với thí sinh điều chỉnh nguyện vọng bằng phiếu tại các điểm thu nhận hồ sơ thì hạn chót là trước 17 giờ ngày 31 tháng 7.
Thí sinh chỉ được điều chỉnh nguyện vọng duy nhất một lần.
Và lời khuyên của các chuyên gia là thí sinh nên cân nhắc kỹ và chọn ngành theo ba nấc: cao, trung bình và thấp so với điểm số thực của mình.
Trong đợt đăng ký nguyện vọng đầu tiên vào tháng 4, trung bình mỗi thí sinh đăng ký khoảng 4 nguyện vọng.